Thưa quý vị, vào hồi 10 h ngày 29 tháng 8.
Vị trí tâm bão số 4 cách đảo Hải Nam 130 km về phía đông nam.
Cách đất liền các tỉnh Nghệ An, Quảng Trị khoảng 460 km về phía đông.
Trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây.
và mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 10 giờ ngày mai, ngày 30 tháng 8.
Vị trí tâm bão trên đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sau khi đi vào đất liền thì bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ tối nay ở Nam Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng gần tâm bão đi qua, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Biển động rất mạnh.
Vùng ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Nước dâng do bão sẽ cao khoảng từ 0,5 đến 1 mét.
Đến với thời tiết trên đất liền.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng chịu ảnh hưởng của cơn bão số 4.
Đang áp sát và đổ bộ vào đất liền.
Nên sẽ có mưa vừa mưa to.
Có nơi xảy ra mưa rất to và rông.
Riêng trong ngày 30 và ngày 31 sẽ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 27 đến 30 độ.
Còn các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Hai ngày tới, nhiều khả năng cơn bão số 4.
Sẽ di chuyển áp sát và đổ bộ vào đất liền.
Các tỉnh miền Trung.
Hoàn lưu của cơn bão này cũng gây ra mưa lớn.
Trên diện rộng cho khu vực.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, gió giật mạnh.
Nên bà con cần hết sức chú ý.
Sau khi cơn bão đổ bộ vào đất liền.
Và suy yếu, mưa sẽ giảm dần.
Tuy nhiên giải mây rông gây mưa còn duy trì.
Nên ban ngày trời còn nắng gián đoạn.
Và mưa rào vẫn xảy ra nhiều.
Với lúc chiều tối.
Do có mưa nên trời mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là
Thấp hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày hôm nay kéo dài.
Đến hết ngày 31 tháng 8.
Sẽ có mưa vừa, mưa to đến rất to và rông mạnh.
Khả năng sẽ gây ra sạt lở đất đá ven sông suối.
Và lũ trên hệ thống các sông.
Vì vậy người dân tại đây.
Cần hết sức cảnh giác đề phòng.
Và phối hợp với cơ quan chức năng.
Để có những biện pháp ứng phó kịp thời.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 29 ba mươi độ.
Khu vực còn lại.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong thời đoạn tới cũng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa rông với lượng khá.
tập trung trong ngày ba mươi và ngày ba mươi một
Sau đó cũng sẽ giảm dần.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt trên toàn khu vực.
Trong thời đoạn tới.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 29 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai.
Sẽ có mưa vừa, mưa to.
Có nơi xảy ra mưa rất to và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ phổ biến là 26 hai mươi 29 độ.
Sang đến hai ngày 31 và ngày mùng 1 tháng.
Thì ngày nắng, chiều tối.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Và gió giật mạnh, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Khu vực Nam Bộ trong những ngày tới.
Có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Tập trung chính trong ngày hôm nay và ngày mai.
Sau đó sẽ có xu hướng giảm hơn.
Về lượng và thu hẹp về diện.
Người dân cần chú ý sẽ xảy ra sấm sét.
gió giật mạnh trong cơn rông.
Và khả năng mưa lớn sẽ gây ngập úng cục bộ.
Vùng trũng thấp nên khi lưu thông.
Hãy cần đặc biệt chú ý.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 33 độ.